Sáng nay ngày 6 tháng 6, Quốc hội tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ về thực trạng và giải pháp nâng cao chất lượng giáo dục đại học, giáo dục phổ thông, công tác quản lý giáo dục mầm non, nhất là giáo dục mầm non ngoài công lập, giải pháp khắc phục tình trạng xuống cấp về đạo đức, lối sống cho giáo viên và học sinh trong nhà trường.
Trong 5 phút báo cáo Quốc hội trước khi bước vào phần hỏi đáp, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ thừa nhận bản thân ngành cũng còn nhiều thiếu sót, nhiều vấn đề tồn tại, gây bức xúc trong dư luận.
Với trách nhiệm người đứng đầu ngành, Bộ trưởng xin chịu trách nhiệm về những việc chưa làm được và hứa thực hiện tốt hơn trong thời gian tới.
Chất vấn về những vấn đề tồn tại trong lĩnh vực giáo dục mầm non, nhiều đại biểu cho rằng dù các báo cáo mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra là công tác giáo dục mầm non đạt kết quả tốt.
Song thực tế còn gây nhiều bức xúc trong xã hội.
Bộ trưởng có nói rằng cái giáo dục mầm non của chúng ta được UNICEF đánh giá rất cao. Ai đánh giá cao thì tôi không rõ.
Nhưng mà theo dõi cả quá trình này thì tôi xin nhắc lại cho Bộ trưởng nắm những cái hạn chế của giáo dục mầm non.
Tại hiện nay nó đang nóng và nó đang gây nhiều bức xúc nhất.
Thứ nhất là cái quy mô phát triển thì không đồng đều ở các vùng miền.
Chất lượng giáo dục mầm non thì không ổn định.
Mạng lưới chính sách giáo dục mầm non thì chưa đồng bộ.
Nguồn lực đầu tư cho giáo dục mầm non thì thấp nhất ở trong ngành.
Hiện tượng tiêu cực và những hình ảnh xấu không tốt đã xảy ra với hệ thống giáo dục mầm non trong thời gian qua.
Ảnh hưởng tác động xấu đã tạo nên sự trăn trở, bức xúc trong dư luận xã hội.
Làm giảm niềm tin của cử tri đối với ngành giáo dục trong lĩnh vực này.
Bộ trưởng có suy nghĩ gì về việc này và có những biện pháp hữu hiệu nào để nâng cao chất lượng của hệ thống giáo dục mầm non trong thời gian tới?
Chưa kịp và đặc biệt chưa giám sát.
đến cái việc mà chuẩn bị cơ sở vật chất và giáo viên, dẫn đến là các cái trường hợp bạo hành trẻ.
Chủ yếu là xảy ra ở các cái nhóm trẻ độc lập tư thục. Đây là điểm nhức nhối.
Và với trách nhiệm của người đứng đầu ngành, tôi thấy đây là một vấn đề cần phải giải quyết.
Và chúng tôi cũng đã khảo sát và cũng đã tham mưu chính phủ.
Vừa rồi là có cái nghị định 06. Rồi trước đó là chúng tôi tham mưu chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ là có cái quyết định về xây dựng cái môi trường an toàn.
Thân thiện, chống bạo lực học đường cho trẻ.
Và cho đến nay thì cái hệ thống pháp lý về cơ bản là có, nhưng cái quan trọng là tổ chức thực hiện.
Và cũng nhân cơ hội, nhân cái dịp hôm nay, tôi cũng rất mong là các cái bộ có liên quan.
Như hôm qua đồng chí Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nêu và các địa phương cùng với chúng tôi để tăng cường giám sát.
Và chúng tôi cũng rất mong là các cái hệ thống chính trị, phụ nữ rồi mặt trận ở các địa phương, đặc biệt là phường xã.
Là nơi mà thường là các nhóm trẻ độc lập, là tăng cường giám sát để cùng với chúng tôi để phòng ngừa là chính.
Còn khi đã xảy ra rồi thì đấy là xử lý bất đắc dĩ.
và quan điểm của chúng tôi và quan điểm cá nhân tôi là phải tăng cường phòng ngừa